Thành phố Hồ Chí Minh triệt xóa tụ điểm ăn chơi trụy lạc quy mô lớn, có cả gian trai đẹp phục vụ quý bà.
Bắt giữ nhóm người tàng trữ hơn 25.000 viên ma túy tổng hợp.
Bức xúc học sinh không đi dã ngoại, bị trường yêu cầu lao động dọn vệ sinh.
Cây sao đen ở phố Lò Đúc từng bị đổ chất màu xanh và chết sau vài ngày.
Giải thưởng cống hiến năm 2024, Đen Vâu và Double Duty lập cú đúp chiến thắng.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 3, thông tin từ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt xóa một tụ điểm tệ nạn xã hội hoạt động buôn hoa bán phấn quy mô lớn.
Núp bóng kinh doanh nhà hàng, quán karaoke, chuyên phục vụ khách nước ngoài và quý bà.
Theo đó, ngày 21 tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 7.
Tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn trên địa bàn.
Khi tiến hành kiểm tra hành chính tại khách sạn Le Odeon Hotel 63 65 Lê Văn Thiêm, phường Tân Phong, quận 7 và khách sạn Cozy 5.
R4 54 55 Hưng Gia 2, phường Tân Phong, quận 7.
Cơ quan công an phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi mua bán hoa.
Bốn người nam đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Trong số gái bán hoa có Trần Thu Ngân sinh năm 1999, cư trú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Thời điểm công an bắt quả tang, phát hiện Ngân có ý định phi tang một gói bột màu trắng nghi là ma túy đá.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tiếp tục phối hợp với công an quận nhất kiểm tra nhà hàng Crystal.
Số 103 Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện tại nhà hàng có từ 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách.
Đặc biệt là khách người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định nhà hàng hoạt động từ 11 giờ trưa đến 3, 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Nhằm thu hút khách để tăng doanh thu.
Các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách.
Và cùng khách sử dụng chất ma túy, sẵn sàng cho tiếp viên đi bán sắc đẹp cho khách.
Với hình thức hoạt động trên, chủ quán đã thu lợi bất chính từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày.
Và khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Ngoài ra trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ túc trực.
Sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi.
Khi có nhu cầu thì nhân viên sẽ đưa khách qua các địa điểm khách sạn do nhân viên quán chọn để làm điểm đáp.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
vừa phối hợp với công an thành phố Đồng Hới.
Bắt quả tang 4 người có hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy và sử dụng trái phép chân ma túy.
Vào lúc 10 giờ ngày 27 tháng 3, tại số nhà 74 đường Hữu Nghị, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phạm Hải An, 39 tuổi, ở phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Nguyễn Anh Tuấn 40 tuổi, Trương Tiến Cường 28 tuổi, cùng chú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Và Hồ Thân Thực, 38 tuổi, ở xã Quỳnh Lương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Có hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ 164 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 210 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Ba túi ni lông chứa ma túy tổng hợp dạng ketamin và ba chai nhựa dùng để sử dụng trái phép chân ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trương Tiến Cường, công an thu giữ một vali màu đen.
Bên trong có 26 gói ni lông chứa 25.095 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc, khối lượng khoảng 10 kg.
Tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Trung, 19 tuổi, ở thị trấn Nông Trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Bình điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, một trường cấp 3 ở Thừa Thiên Huế ra thông báo.
Những học sinh không đi dã ngoại kết hợp hội trại do trường tổ chức.
Thì phải đi lao động, dọn vệ sinh trường khiến cho nhiều phụ huynh bức xúc.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã yêu cầu hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn đóng tại tp Huế.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, xây dựng và triển khai các kế hoạch giáo dục.
trước đó thực hiện kế hoạch năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
2023 2024 nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn đã ban hành kế hoạch tổ chức hoạt động giáo dục theo hai hình thức.
Tổ chức dã ngoại kết hợp hội trại tiếp lửa truyền thống vững bước tương lai.
Tại khu di tích sinh thái về nguồn trong hai ngày 28 và 29 tháng 3.
Tổ chức hoạt động trải nghiệm theo chủ đề tháng 3, kết hợp lao động vệ sinh trường lớp tại trường cùng thời điểm nói trên.
Theo văn bản này, những giáo viên học sinh không tham gia hội trại tại khu du lịch sinh thái về nguồn.
phường Hương Hổ, tp Huế, phải lao động, dọn vệ sinh trường vào ngày 28 và 29 tháng 3.
Công việc của những giáo viên học sinh thuộc diện đi lao động vệ sinh là cạo sạch rêu mốc trên tường rào xung quanh trường.
Dùng chổi quét sạch bụi rêu. Những khu vực chưa làm vệ sinh, học sinh phải đi lao động bù vào buổi khác.
Nhiều phụ huynh bức xúc cho biết, hội trại là hoạt động mang tính chất vui chơi giải trí nên không thể ép buộc học sinh tham gia.
Mỗi học sinh tham gia hội trại đóng 350.000 đồng, cùng 180.000 đồng tiền vào cổng.
Và 170 đồng tiền ăn uống.
Chưa kể, một số học sinh không đăng ký tham gia hội trại ngoài bận việc gia đình, có nhiều trường hợp do khó khăn về kinh phí.
Ngay sau khi tiếp nhận phản ánh của dư luận, chiều ngày 27 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn.
Qua xem xét báo cáo của lãnh đạo nhà trường, Sở Giáo dục Đào tạo nhận thấy kế hoạch của trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn.
Là chưa khoa học, chưa phù hợp với mục tiêu của hoạt động giáo dục, dễ nảy sinh những suy nghĩ nhạy cảm ở học sinh và phụ huynh.
Trên cơ sở đó, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn điều chỉnh kế hoạch phù hợp.
Đảm bảo việc tổ chức các hoạt động giáo dục chung của nhà trường.
Đồng thời, phê bình và yêu cầu hiệu trưởng nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, xây dựng và triển khai các kế hoạch giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng nhắc nhở, chỉ đạo tất cả các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh rút kinh nghiệm chung.
Từ vụ việc cây sao đen ở số nhà 65 phố Lò Đúc bị đốn hạ vào sáng ngày 25 tháng 3 trong sự ngỡ ngàng của mọi người.
Người dân trên con phố này nhớ lại vụ việc từ năm 2015.
Cây sao đen ở số nhà 71 phố Lò Đúc đang phát triển xanh tươi thì chỉ vài ngày sau khi bị đổ một loại nước màu xanh xuống gốc, cây rụng lá và chết trong nháy mắt.
Là người dân sống trên phố Lò Đúc.
Phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Người dân nơi đây không khỏi tự hào khi tuyến phố nơi mình ở có hàng cây sao đen trăm tuổi, một nét đẹp đặc trưng.
Cây sừng sững chứng kiến sự thay đổi của tuyến phố, sự trưởng thành của con người.
Thế nhưng có cây đột ngột ra đi trong sự tiếc nuối của người dân khu phố.
Bởi cây chết quá nhanh, trong khi những ngày trước đó lá vẫn còn xanh, vẫn còn đâm chồi nảy lộc.
Mới đây, khi chứng kiến cây sao đen ở số nhà 65 phố Lò Đúc bị đốn hạ.
Một người dân đã không khỏi xót xa khi nhớ về khoảnh khắc đột tử của cây sao đen ở số nhà 71 phố Lò Đúc 5 năm về trước.
Cũng như bao ngày, anh và vợ dậy sớm dọn hàng.
Thế nhưng ngày đó, thay vì tất bật kê bàn, bật bếp.
Thì anh và bà con tất bật xanh nước, rội sạch loại nước có màu vừa xanh vừa tím dưới gốc cây sao đen.
Khi đưa tấm ảnh gốc cây sao đen chứa đầy chất lỏng màu xanh tím cho một người dân khác.
Chị này khẳng định rằng đây chính là bức hình chụp năm 2019.
Một người dân chia sẻ, cả tuyến phố này.
Không ai không biết sự việc cây bị đổ hóa chất vào năm đó.
Người mặc quần áo của công ty cây xanh đã đổ chất gì xuống cây.
Và chỉ sau vài ngày, cây héo và chết luôn.
5 năm qua, cây vẫn chưa bị chặt để trồng thay thế cây mới.
Trong khi cây ở số nhà 65 Lò Đúc lại được đốn hạ nhanh như thế.
Theo một người dân, sau khi có sự việc đổ hóa chất vào cây.
Anh và bà con trong phố đã trình báo sự việc lên cơ quan chức năng.
Nhưng 5 năm qua, mọi thứ dường như đã chìm vào quên lãng.
Nối tiếp chương trình sẽ là những thông tin.
Mà chúng tôi vừa cập nhật được, mời quý vị cùng theo dõi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

đến mùa chiều giải chạy chạy vì tương lai xanh đã chào đón hàng chục nghìn vận động viên là người dân trong khu vực

đây là một trong những tiền đề lan tòa lối sống xanh bền vững trong cộng đồng cư dân toàn cầu tại các khu đô thị vinhom

Sống xanh bền vững trong cộng đồng cư dân toàn cầu tại các khu đô thị Vinhomes. Lễ trao giải thưởng cống hiến lần thứ 18 đã diễn ra vào tối ngày 27 tháng 3 tại Nhà hát lớn Hà Nội. Sự kiện do báo Thể thao và Văn hóa, Thông tấn xã Việt Nam phối hợp với nhiều đơn vị thực hiện.
15 chiếc cúp cống hiến đã được trao đi, tương đương với 15 sự công nhận và tri ân các nghệ sĩ, vận động viên truyền cảm hứng.
Tại giải thưởng năm nay, hai rapper Đen Vâu và Double 2T đã lập cú đúp giải thưởng cống hiến đầy xứng đáng.
Đen Vâu nhận hat-trick đề cử và thắng hai hạng mục Music Video của năm với Nấu cơm cho em và Nam ca sĩ của năm.
Trong khi đó, Double Tutti thắng nghệ sĩ mới của năm và ca khúc của năm với Aloy.
Với Nấu cơm cho em, Đen Vâu đã truyền đi năng lượng tích cực và gây quỹ hơn.
400 triệu đồng. Toàn bộ số tiền được gửi cho các em nhỏ vùng cao.
Nam rapper gốc Quảng Ninh nhận về nhiều lời khen ngợi về dự án ý nghĩa.
Anh tự nhận công sức của mình còn quá nhỏ bé trước những đóng góp và cống hiến của những thế hệ đi trước.
Với Double Tutti, tên thật Bùi Xuân Trường, ca khúc Ả Lôi đã chứng minh, chính nhờ sức sáng tạo và năng lượng bùng nổ.
Mà chất liệu vùng dân tộc thiểu số được tỏa sáng.
Sáng lập phong cách người miền núi chất đúng như tên một ca khúc của mình.
Double Tutti truyền đi cảm hứng sống tự hào, sống là chính mình.
Đây là lần đầu tiên Double Tutti có mặt trong danh sách đề cử.
Với hai cúp cống hiến, anh tiếp tục đặt thêm thử thách với những dự án âm nhạc nhân văn mới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.